Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra vào ngày 17 tháng 4 ở huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã khởi tố bị can, tạm giam đối với Nguyễn Tấn Phát.
Trú tại Tây Ninh về tội giết người và cướp tài sản.
Trước đó, Phát vào phòng giao dịch của ngân hàng Sacombank Bầu Bàng ở thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng cầm súng nổ nhiều phát.
Uy hiếp nhân viên ngân hàng để cướp hơn 800 triệu đồng.
Khi đối tượng đang chuẩn bị tẩu thoát thì bảo vệ và một số người dân đã dũng cảm lao vào khống chế bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã thu giữ khẩu súng dạng ổ xoay, trong ổ không có đạn, ba lô màu đen bên trong có chứa nhiều cọc tiền, túi ni lông có chứa 6 viên đạn.
Qua công tác trinh sát và nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định.
Đã phát hiện điều tra bắt giữ hai đối tượng là Phạm Chí Hướng trú tại tỉnh Nam Định, Hà Thị Thái trú tại tỉnh Phú Thọ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn đăng tải các bài viết giao bán xe ô tô, xe máy đã qua sử dụng trên mạng internet với giá rẻ hơn thị trường, khiến người mua ham rẻ đặt cọc trước rồi chiếm đoạt tiền.
Phạm Trí Hướng đã chiếm đoạt tổng cộng gần 700 triệu đồng của nhiều nạn nhân.
Hà Thị Thái chung sống như vợ chồng cùng với Hướng, trực tiếp chứng kiến và biết rõ Hướng thường xuyên thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của người khác, nhưng không tố giác mà còn giúp sức cho Hướng trong quá trình phạm tội.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã chuyển hồ sơ vụ án và hai đối tượng cho Phòng Cảnh sát Hình sự tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.